Cả nước triệt xóa. Đến thời điểm này, qua hai giai đoạn điều tra chuyên án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố 103 bị can. Mở rộng điều tra giai đoạn 2 vào ngày 2 tháng 2 năm 2024, Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp khởi tố 47 đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào tháng 7 năm 2023, Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an, Công an các đơn vị địa phương điều tra đánh sập đường dây hoạt động cho vay lãi nặng qua hình thức online lớn nhất từ trước đến nay trên toàn quốc.
Đường dây này đã cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Với lãi suất hơn 2.300% một năm, số tiền cho vay là hơn 20.000 tỷ đồng và thu lợi bất chính hơn 8.000 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép khỏi Việt Nam trên 5 tỷ đồng.
Điều tra giai đoạn 1 chuyên án đã khởi tố 54 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam về các hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới, rửa tiền, tiến hành điều tra giai đoạn 2 vào ngày 27 tháng 12 năm hai nghìn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố hai bị can liên quan, tổng cộng đến nay đã có 103 bị can bị khởi tố.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan vừa phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng mua bán 48.000 viên ma túy tổng hợp.
Qua công tác nắm tình hình, đấu tranh chuyên án vụ án ma túy trên địa bàn huyện Yên Thành.
Công an huyện đã phát hiện đường dây mua bán chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam qua địa bàn Chi Lễ, huyện Quế Phong.
Về địa bàn huyện Diễn Châu để tiêu thụ. Vào khoảng 17 h ngày 2 tháng 2, tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Ban chuyên án đã bắt giữ thành công hai đối tượng gồm Trần Thị Lan là đối tượng cầm đầu và Nguyễn Thị Truyền sinh năm 1958.
trú tại huyện Quế Phong vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 48 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Hiện ban chuyên án đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án để xử lý theo quy định.
Chỉ sau 48 giờ đồng hồ gây án, đối tượng gây ra vụ cướp tài sản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam, Vietinbank chi nhánh thị xã Cửa Lò vào ngày 1 tháng 2 đã bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An bắt giữ thành công.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 1 tháng 2 tại phòng giao dịch Ngân hàng Việt Tin Banh chi nhánh thị xã Cửa Lò.
Có một đối tượng nam giới bịt mặt xông vào phòng giao dịch, sử dụng dao nhọn và một vật nghi là lựu đạn, đe dọa uy hiếp nhân viên và cướp số tiền 46 triệu đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo xác lập chuyên án, huy động tối đa các lực lượng triển khai toàn diện các biện pháp nghiệp vụ, quyết tâm phá án trong thời gian sớm nhất.
Và chỉ sau chưa đầy 48 giờ đồng hồ vào chiều ngày 3 tháng 2, tại quốc lộ 1A thuộc xã Nghi Liên, thành phố Vinh, lực lượng công an đã chốt chặn bắt giữ thành công đối tượng nghi vấn là Đình Khương Linh, sinh năm 1986, trú tại xã Nghi Liên, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Bắt đầu đối tượng đã khai nhận do tham gia đánh bạc trên mạng, nợ nần, túng quẫn nên đã gây án.
Được biết, Linh là đối tượng đã có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang vừa truy bắt thành công đối tượng hiếp dâm cướp tài sản tại xã Bằng Hành, huyện Bắc Quang.
Vào ngày 30 tháng 1, một phụ nữ sinh năm 1991 trú tại xã Bằng Hành đi dẫn chương trình đám cưới tại xã Thượng Bình, huyện Bắc Quang.
Do đêm đã khuya, người này nhờ Dương Văn Thái dự đám cưới cùng, đi xe máy về cùng.
Đến khu vực thôn Thác xã Bằng Hành, Thái đã dừng xe và đòi quan hệ tình dục.
Nạn nhân không đồng ý nên Thái đã dùng vũ lực để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau khi thực hiện xong hành vi, Thái đã chiếm đoạt xe máy.
Trong cốp xe có các giấy tờ tùy thân, hơn 1 triệu đồng tiền mặt và điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Chỉ sau 48 giờ đồng hồ gây án, công an huyện Bắc Quang đã bắt được Dương Văn Thái khi đang lẩn trốn tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Thu giữ vật chứng là chiếc xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan. Vụ án đang được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thực tế các vụ án xảy ra trong thời gian qua cho thấy tính chất, mức độ nguy hiểm của các vụ án do người thanh thiếu niên.
Người chưa thành niên gây ra đang ngày càng tăng lên.
Khi trả lời về động cơ mục đích gây án, các đối tượng khai nhận chủ yếu là do bộc phát hay chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ.
Điều này đặt ra một bài toán đối với lực lượng chức năng, gia đình và toàn xã hội cần có những biện pháp ngăn chặn triệt để các hành vi này từ khi còn là mầm mống.
Là đồng phạm trong vụ án giết người cùng 7 đối tượng khác.
Lò Văn Khánh và Lò Khánh Hưng sinh năm 2009, trú tại huyện Thuận Châu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La khởi tố về hành vi liều lĩnh và man rợ này.
Vụt vào vùng cổ người lái xe, khiến người lái xe ngã. Bọn cháu chạy luôn, chạy về nhà. Qua cái sự việc vừa rồi thì gia đình cũng rất mệt mỏi rồi. Vâng, còn có cái gì tài sản.

Trật tự ở địa phương. Ngay sau lễ ra quân tấn công trấn áp tội phạm, các đội nghiệp vụ và công an các xã thị trấn thuộc công an huyện Trảng Bom đã tập trung lực lượng nắm chắc tình hình địa bàn, lĩnh vực mình phụ trách, kịp thời tham mưu cho lãnh đạo đơn vị làm tốt công tác nắm tình hình.
Đồng thời xác lập khám phá, đấu tranh thành công nhiều vụ ma túy, hình sự, đặc biệt là các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Kết hợp với cái vận động cá biệt và yêu cầu các đơn vị địa phương là gọi hỏi răn đe đối với các đối tượng đã có tiền án tiền sự liên quan đến lĩnh vực pháo.
Thứ hai là yêu cầu là thực hiện cái việc tổ chức cam kết đến từng hộ dân và đến các cái em học sinh trong các trường học.
Bên cạnh đó là thường xuyên trao đổi thông tin, phối hợp với đội cảnh sát kinh tế ma túy để phát hiện các vi phạm liên quan đến lĩnh vực pháo để xử lý. Chỉ tính riêng từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 31 tháng 1 năm 2024, Công an huyện Trảng Bom đã làm rõ gần 20 vụ phạm pháp hình sự, bắt hơn 20 đối tượng, phát hiện triệt xóa 9 vụ đánh bạc, bắt 41 đối tượng. Trong dịp Tết, các loại tội phạm thường xảy ra như trộm cắp, cướp giật tài sản. Qua đó cũng tuyên truyền đến bà con nhân dân, đặc biệt trong cái thời gian mà đi du lịch.
chỉ tính riêng từ ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba đến ngày ba mươi một tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
Công an huyện Trảng Bom đã làm tốt công tác nắm tình hình, hoạt động.
Công an huyện Trảng Bom đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật, an toàn giao thông cho người dân.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết sẽ có nhiều phương tiện lưu thông trên đường, sẽ bố trí các cái tổ, các chốt tại các cái ngã ba, ngã tư để phân luồng đảm bảo giao thông thông suốt.
Khi va chạm xảy ra thì tổ tuần tra trên đường sẽ nhanh chóng tiếp cận xử lý.
Theo đúng quy định, không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông trên tuyến.
Công an huyện Trảng Bom đã xây dựng kế hoạch huy động tất cả các lực lượng cùng tham gia đảm bảo tấn công trấn áp tội phạm.
Trong đó là huy động tối đa lực lượng công an xã và các đội nghiệp vụ trên từng lĩnh vực tham gia giữ gìn trật tự an toàn xã hội, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Quyết liệt đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ cùng sự giúp đỡ của nhân dân.
Qua hơn một tháng ra quân cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm trên địa bàn huyện Trảng Bom đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Góp phần giữ vững ổn định an ninh trật tự, đảm bảo an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân Giáp Thìn 2024 an lành và hạnh phúc.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Hữu Ngọc Thanh, trú tại thành phố Hạ Long về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông.
Vào đêm ngày 2 tháng 2 tại đường An Tiêm thuộc phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long.
Nguyễn Hữu Ngọc Thanh điều khiển xe ô tô chạy theo hướng từ phường Việt Hưng đến phường Giếng Đáy.
Đã đâm vào xe mô tô đi cùng chiều phía trước do ông Phạm Văn Thu, trú tại phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long điều khiển. Hậu quả làm ông Thu tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra tai nạn, Thanh đã lái xe ô tô bỏ chạy. Công an thành phố Hạ Long đã khẩn trương triển khai các biện pháp xác minh truy tìm.
Tại cơ quan công an, kết quả xét nghiệm xác định Nguyễn Hữu Ngọc Thanh có nồng độ cồn trong máu là hơn 256,6 mg trên 100 ml máu.
Dương tính với cần sa. Nguyên nhân sơ bộ của vụ tai nạn là do Thanh điều khiển xe trong tình trạng có chất kích thích trong cơ thể, không giữ khoảng cách an toàn với xe đi liền trước.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng cũng vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại Kon Tum khi xe khách dường nằm chở 30 người mất lái lao thẳng xuống vực khiến nhiều người bị thương.
Vào khoảng 22 h 30 phút, xe khách của hãng xe Ngọc Gái mang biển kiểm soát 47B 00529 lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng từ Nam ra Bắc.
Khi đến địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Lây, chiếc xe bất ngờ mất kiểm soát và lao xuống vực sâu khoảng 20 mét.
Xe lộn nhiều vòng, biến dạng và hư hỏng nặng khiến nhiều hành khách bị thương, hoảng loạn.
Cảnh sát giao thông trạm Ngọc Hồi, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Con Tum phối hợp với cơ quan chức năng huyện Đắk Glei đã phá cửa đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Bắt đầu kết quả kiểm tra, tài xế không vi phạm nồng độ cồn và ma túy.